Trong hai ngày 20 và 21 tháng 12, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Và đoàn đại biểu cấp cao của Đảng, Nhà nước Lào đã đến thăm và làm việc với tỉnh Nghệ An.
Cùng đi với đoàn có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Bunyang Volachit cảm ơn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Nghệ An.
Đã đón tiếp đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Lào đến thăm Nghệ An.
với tinh thần trọng thị, nồng ấm.
Đồng chí cho biết, chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam lần này.
Nhằm tổng kết bế mạc năm hữu nghị đoàn kết Lào Việt Nam, Việt Nam Lào hai nghìn mười chín.
Kỷ niệm 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, 40 năm ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Lào Việt Nam.
Tại buổi làm việc, hai nhà nước Việt Nam và Lào mong muốn trong thời gian tới.
Cùng với các tỉnh có chung đường biên giới.
Cần tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện đi vào chiều sâu và đạt hiệu quả thiết thực.
Hai bên phối hợp chặt chẽ trong việc tuần tra song phương, bảo vệ biên giới.
Tích cực bảo vệ hệ thống cột mốc Việt Nam Lào trên thực địa.
Chống di cư tự do, xâm canh xâm cư, kết hôn không giá thú.
Ngăn chặn làm thất bại mọi âm mưu của các thế lực thù địch.
hòng chống phá và chia rẽ tình đoàn kết Việt Nam Lào.
Dịp này, đồng chí Bunyang Volachit đã đến dâng hoa, dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại khu di tích Kim Liên, Nam Đàn và thăm làm việc với Bộ Tư lệnh Quân khu 4.